hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo